Từ sáng ngày 23 tháng 1, tức là ngày 26 Tết, các bến xe trọng điểm tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bắt đầu bước vào đợt cao điểm Tết kéo dài đến hết ngày 29 Tết.
Trong những ngày này, lượng khách về quê đón Tết tăng rất cao.
Các bến xe đã phải tập trung toàn lực để bảo đảm phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Sau đây là ghi nhận tại bến xe miền Đông và miền Tây.
Hiện lượng khách đến bến xe miền Đông vào khoảng 47.000 lượt, tăng 200% so với ngày thường.
Đến thời điểm này, hầu hết các nhà xe vẫn còn bán vé lẻ.
Nên khách dù không mua vé trước vẫn có xe để về quê ăn Tết.
Với nỗ lực của bến xe và các nhà xe, người dân đã bớt tâm lý lo lắng khi mua vé về quê dịp Tết. Thì dịp Tết thì đa số người dân thì đi về Tết nhiều, nhưng mà theo như em được thấy thì hiện tại giá vé và cái dịp về Tết này mọi người đều rất là.
Bến xe miền Đông đang phối hợp với các nhà xe và nhiều đơn vị vận tải để đảm bảo lượng xe phục vụ dịp Tết này.
Lượng định trước tình hình hành khách sẽ ra bến xe sớm hơn so với thông thường.
Để ngồi chờ xe, tránh trễ giờ do ủn tắc, kẹt xe trên đường ra bến.
Bến xe miền Đông cũng đã tăng cường thêm nhiều hình thức phục vụ từ quầy bán vé.
Dịch vụ ăn uống, vận chuyển để phục vụ hành khách tốt nhất.
Dự kiến lượng khách trong những ngày sắp tới sẽ lên đến hơn 50.000 khách ra vào bến mỗi ngày. Qua những ngày.

nhưng tình hình ở bến xe thì thấy đảm bảo rất là tốt an ninh rất là tốt
Chuyến xe để phục vụ hành khách trong dịp Tết. Tình hình Tết cổ truyền của mình thì năm nay là mọi người đi về quê ăn Tết rất là vui, rất là đông. Nhưng cái tình hình ở bến xe thì thấy đó có đảm bảo rất là tốt, an ninh rất là tốt. Nên vấn đề mà mua vé hoặc là đi lại mọi người đều là đảm bảo hết. Không.
Còn tại bến xe miền Tây, lượng khách cao điểm dịp Tết cũng lên tới gần 50.000 khách mỗi ngày.
Nhằm đảm bảo người dân dễ dàng mua được vé về quê đón Tết.
Bến xe miền Tây cũng đã cung cấp thông tin đường dây nóng.
Và nhanh chóng xử lý khi hành khách có yêu cầu cung cấp thông tin.
Đồng thời bố trí và thực hiện nghiêm công tác trực lãnh đạo 24 trên 24 để có chỉ đạo xử lý kịp thời.
Đảm bảo bến xe sạch đẹp, an toàn, văn minh, trật tự.
Đảm bảo đủ điều kiện an toàn trước khi xuất bến, phục vụ tận tình chú đáo.
Đảm bảo hành khách đi đến nơi, về đến chốn.